Nhân viên chuỗi cửa hàng cà phê Starbucks trên khắp nước Mỹ đã xúc tiến cuộc đình công dài 3 ngày, bắt đầu từ ngày 16 tháng 12.
Theo tổ chức Starbucks Worker United, đây sẽ là cuộc đình công kéo dài nhất và quy mô lớn nhất kể từ khi các nhân viên Starbucks kêu gọi thành lập một nghiệp đoàn đại diện quyền lợi của mình vào cuối năm ngoái.
Đây cũng là cuộc đình công lớn thứ hai trong vòng một tháng của nhân viên Starbucks tại Mỹ.
Hơn 260 trong số 9.000 cửa hàng của Starbucks tại Mỹ đã yêu cầu thành lập nghiệp đoàn trong một cuộc bỏ phiếu vào cuối năm ngoái.
Hãng đã phản đối việc thành lập nghiệp đoàn với lý do công ty hoạt động tốt hơn khi làm việc trực tiếp với nhân viên.
Hiện hơn 1.000 nhân viên pha chế tại 100 cửa hàng của Starbucks đang có ý định nghỉ việc.
Các nhân viên Starbucks phản đối tình trạng thiếu nhân viên và quản lý yếu kém tại các cửa hàng.
Starbucks và tổ chức Starbucks Workers United đã bắt đầu đàm phán về vấn đề này.
Tại khoảng 50 cửa hàng, nhưng đến nay hai bên vẫn chưa đạt được thỏa thuận.
Cho đến nay, tranh chấp lao động dường như không ảnh hưởng đến doanh số bán hàng của Starbucks khi doanh thu của hãng vẫn tăng trưởng.